Vào ngày 3 tháng 11, trạm y tế xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai, Hà Nội đã tổ chức tiêm chủng cho các cháu từ 1 tháng đến 6 tháng tuổi trở lên trên địa bàn.
Tuy nhiên, trong quá trình tiêm chủng đã xảy ra sự cố cán bộ y tế tiêm nhầm vaccine Comirnaty ngừa COVID-19 của hãng Pfizer BioNTech cho 18 trẻ từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thành phố đã chỉ đạo khẩn trương chuyển các cháu đến Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, cơ sở chuyên khoa đầu ngành về nhi của thành phố để được chăm sóc y tế trong điều kiện tốt nhất.
Và hiện tại thì tình trạng sức khỏe của các cháu đều ổn định. Một số cháu đã có biểu hiện sốt, sưng đỏ nơi tiêm là những phản ứng bình thường sau tiêm và không có trường hợp nào sốc phản vệ.
Ubnd huyện Quốc Oai đã có chỉ đạo yêu cầu trung tâm y tế huyện và trạm y tế xã Yên Sơn đình chỉ dây chuyền tiêm gồm 4 cán bộ y tế và đình chỉ công tác đối với cán bộ y tế trực tiếp tiêm để xem xét trách nhiệm và rà soát lại các quy trình tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã chỉ đạo rà soát lại toàn bộ quy trình tiêm chủng trên địa bàn thành phố, tuyệt đối không để những tình huống tương tự xảy ra.